Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Mở đầu là những tin tức về an ninh kinh tế.
Thưa quý vị, có hành vi nhận hối lộ liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Vũ Trí Hữu, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đạo Hoai.
Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Vũ Trí Hữu bị khởi tố vì những sai phạm trên lĩnh vực đất đai.
Trong giai đoạn làm giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Bảo Lâm.
Trong thời gian này, Hữu đã cấu kết làm sai lệch nhiều hồ sơ đăng ký tách thửa, biến động trong cấp đổi và cập nhật đường giao thông.
Hữu đã nhận hối lộ của một số người dân đến thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà riêng của Vũ Trí Hữu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 12, thành phố Bảo Lộc.
Một nhà kho chứa một lượng lớn khí cười nằm ngay trong khu dân cư vừa bị công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng phát hiện và bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra ngôi nhà tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn do Lê Trí Lên và Phạm Lê Nguyên sử dụng làm nơi cất dấu khí cười.
Lực lượng công an phường phát hiện hơn 100 bình khí cười các loại, một số dụng cụ sang chiết, một xe ô tô chuyên dùng.
Tại cơ quan công an, hai thanh niên trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Hiện công an phường đã lập biên bản và bàn giao hai đối tượng cho công an quận Ngũ Hành Sơn xác minh và xử lý theo quy định.
Trước sự quản lý chặt chẽ trong việc khai thác vận chuyển cát sông, các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Nhưng vẫn bị phát hiện và bắt giữ, ba xà lan vận chuyển cát trên sông Tiền, sử dụng hóa đơn không hợp pháp vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện và xử lý.
Tiến hành kiểm tra ba xà lan số hiệu tỉnh Bến Tre chở khoảng 1.000 mét khối cát có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác phát hiện ba xà lan đều chở quá vạch dấu nước an toàn.
Thuyền viên không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng và không có giấy chứng nhận đăng ký phương tiện.
Thời điểm kiểm tra, các thuyền trưởng xuất trình được 3 hóa đơn giá trị gia tăng.
Tuy nhiên, qua tra cứu phát hiện cả ba hóa đơn đều không hợp pháp và không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số cát trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và bàn giao vụ việc cho công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an hiện đang tiến hành điều tra vụ án hình sự vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại thành phố Hà Nội và các địa phương khác.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định đối tượng có thông tin như sau liên quan đến vụ án.
Họ và tên Trần Tuấn Vinh, sinh ngày 6 tháng 9 năm 1980 tại Hà Nội, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Phòng 701B5 khu đô thị Mỹ Đình 1, phường Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Chỗ ở hiện nay 30/7 Nguyễn Hiến Lê, phường 13, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát hiện ngăn chặn tội phạm, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
nếu phát hiện thông tin về trần tuấn vinh thì liên hệ theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn bốn trăm ba mươi một gặp điều tra viên nguyễn mạnh hùng để phối hợp giải quyết
thưa quý vị thiếu cảnh giác tin và hình ảnh chuyển tiền thành công qua màn hình điện thoại
Thưa quý vị, thiếu cảnh giác, tin vào hình ảnh chuyển tiền thành công qua màn hình điện thoại.
Nhiều người đã trở thành nạn nhân khi không hay biết đó là chiêu trò của các đối tượng lừa đảo lợi dụng hình thức thanh toán không tiền mặt.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Chị Nhật Trâm, tiểu thương chợ Đống Đa, thành phố Đà Nẵng.
Cách đây không lâu, một đối tượng đã đến mua hàng và yêu cầu thanh toán bằng hình thức quét mã QR.
Trong thời gian ngắn giao dịch, đối tượng báo chuyển khoản thành công thể hiện qua hình ảnh chụp biên lai ngân hàng.
Kiểm tra tài khoản, chị Trâm không thấy bất kỳ khoản tiền nào được chuyển đến.
Nghi ngờ lừa đảo, chị yêu cầu trả tiền mặt.
Thế nhưng đối tượng biện hộ bằng lý do chuyển khoản nhầm và nhanh chóng rời đi.
Tuy chưa mất hẳn nhưng đây cũng là một bài học cảnh giác với chị.
Để cái mà tránh lừa đảo qua cái thanh toán không tiền mặt thì thứ nhất là tiền phải về với ngân hàng của mình.
Mình nên sử dụng wifi hoặc là 4G để mình nhận giao dịch xong rồi mình hãy giao hàng cho khách hàng.
Bởi vì thật sự là không thể tin ai được cả.
Kể cả món đồ đó lớn hay nhỏ gì, nó cũng là công sức và mồ hôi của mình.
Câu chuyện trên là bài học cảnh tỉnh cho rất nhiều tiểu thương, chủ cơ sở kinh doanh.
Hiện nay đối tượng lợi dụng tâm lý bất cẩn, thiếu cảnh giác của người bán hàng.
Chỉ cần chụp ảnh chuyển tiền thành công là có thể ra về.
Chứ không cần đợi đến khi tiền về tài khoản.
Đặc biệt lúc đông người mua bán, đối tượng càng dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo.
Cứ gửi cái app qua, à tôi đã thanh toán rồi thì cho bà con tiểu thương.
Thì bà con tiểu thương đông quá thì cứ nghĩ à đã thanh toán cho mình rồi.
Nhưng vô tình thì đối tượng này là chưa thanh toán.
Và đã lừa có hành vi là chiếm đoạt tài sản của bà con.
Làm cho gây thiệt hại đến tài sản đối với bà con tiểu thương.
Hướng dẫn bà con để nhận biết trong quá trình thanh toán điện tử online.
Thì trong cái tài khoản ví của mình là phải có cái tin nhắn.
Để khi nhận diện cái tài khoản nó vào tài khoản của mình chính thức.
Rồi thì mình mới được là.
Giao hàng hóa cho khách hàng để đảm bảo.
Bên cạnh phương thức lừa đảo qua lệnh chuyển tiền giả.
Đối tượng còn sử dụng các thủ đoạn khác.
Như lợi dụng khách hàng đang sử dụng ví điện tử.
Để tạo website mạo danh nhà cung cấp.
Đăng tải câu hỏi để khách hàng lộ thông tin tài khoản.
Hay giả vờ chuyển nhầm tiền.
Sau đó tạo trang có giao diện giống ngân hàng.
Hướng dẫn click vào link.
Đánh cắp thông tin và chiếm đoạt tiền.
Quan trọng nhất là bảo mật thông tin của tài khoản đó.
Thứ nhất là cái thông tin liên quan đến cá nhân của người dân.
Thứ hai là các thông tin liên quan đến mã OTP.
Được kết nối với lại số điện thoại của người dân.
Và phòng an ninh mạng, phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cũng khuyến cáo người dân là.
Quá trình mà sử dụng các trang web.
Không có truy cập vào các đường link lạ.
Cũng như là vào các mã QR code lạ.
Rồi đang đưa các thông tin cá nhân của mình.
Lên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Các thông tin đó thì các đối tượng lợi dụng vô.
Các thông tin đó để có thể là tra soát.
Lấy cắp thông tin từ tài khoản ngân hàng.
Trước những vụ việc xảy ra.
Tiểu thương chủ cơ sở kinh doanh.
Cần nâng cao cảnh giác.
Và tìm hiểu rõ phương thức thủ đoạn của đối tượng.
Để tránh trở thành nạn nhân của lừa đảo.
tiếp tục chương trình làm việc tại kỳ họp thứ mười hai
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 16.
Ngày hôm nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã xem xét biểu quyết.
Và thông qua một số nghị quyết.
Trong đó có nghị quyết về việc quy định diện tích nhà ở tối thiểu.
Để đăng ký thường trú tại chỗ ở hợp pháp.
Do thuê mượn ở nhờ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với 82 trên 83 đại biểu tham gia biểu quyết.
Tán thành Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã thông qua nghị quyết quy định về diện tích nhà ở tối thiểu.
Để đăng ký thường trú tại chỗ ở hợp pháp.
Do thuê mượn ở nhờ trên địa bàn thành phố.
Theo đó, diện tích tối thiểu đối với khu vực ngoại thành.
Là 8 m hai một sàn một người.
Đối với khu vực nội thành là 15 m hai một sàn một người.
Việc ban hành nghị quyết nhằm bảo đảm.
Theo quy định của luật cư trú năm hai nghìn.
Để phù hợp với đô thị đặc biệt như Hà Nội.
Trước áp lực gia tăng dân số cơ học.
Hội thảo kiểm soát thuốc lá mới có trách nhiệm.
Vừa được báo Pháp luật Việt Nam tổ chức tại Hà Nội.
Hội thảo cập nhật những trao đổi mới nhất.
Giữa các bộ ngành liên quan về chính sách kiểm soát.
Hiệu quả các sản phẩm thuốc lá mới.
Trên cơ sở pháp lý nhằm ngăn chặn.
Việc sử dụng của giới trẻ.
Hài hòa lợi ích của các chủ thể liên quan.
Và phù hợp với quyết định số 568 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội thảo, đại diện các bộ ngành.
Tập trung trao đổi về tính cấp thiết.
Của việc cần quản lý những sản phẩm thuốc lá mới.
Đã phù hợp với luật phòng chống tác hại.
Của thuốc lá hiện hành và định hướng hợp pháp hóa.
Có trách nhiệm trên cơ sở bảo vệ giới trẻ và cộng đồng.
Đại diện các bộ ngành liên quan đều nhấn mạnh.
Việc đưa các sản phẩm thuốc lá làm nóng.
Thuốc lá điện tử chịu chế tài của pháp luật.
Không đặt lợi ích kinh tế, nguồn thu của nhà nước.
Làm trọng tâm.
Thay vào đó, mục tiêu chính là để kiềm chế sự lan rộng.
Các sản phẩm này bằng hàng rào pháp lý.
Trên cơ sở bảo vệ cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ.
Bởi thế việc hợp pháp hóa thuốc lá mới.
Một cách có trách nhiệm là cần thiết và cấp bách.
Từ đó đặt nền móng pháp lý.
Cho việc ngăn chặn hiệu quả các hành vi phạm tội.
Bao gồm buôn lậu, tiếp cận trái phép đến giới trẻ.
Và những người đã cai thuốc.
Cũng như những tuyên bố khoa học chưa được kiểm chứng.
Quảng cáo trá hình.
Đây chính là những mục tiêu mà Tổ chức Y tế Thế giới đã đặt ra.
Nhằm chống bình thường hóa việc hút thuốc lá.
Việc sớm thực hiện hóa.
Việc sớm hiện thực hóa điều này.
Sẽ giúp bảo đảm mọi sản phẩm thuốc lá.
Đều chịu sự giám sát của luật pháp.
Tạo sự an tâm cho xã hội.
Tăng vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trước thềm COP 10 sắp tới.
Theo Bộ Công Thương.
Trong 6 tháng đầu năm.
Có 48 địa phương có chỉ số sản xuất công nghiệp tăng.
Nhờ ngành công nghiệp chế tạo, chế biến chế tạo tăng.
Ngành sản xuất và phân phối điện tăng cao.
Điển hình như Bắc Giang tăng 16.
Phú Thọ tăng mười năm ba.
Kiên Giang tăng mười ba.
Nam Định tăng 13.
Một số địa phương có chỉ số sản xuất.
Của ngành sản xuất và phân phối điện tăng cao.
Là Hậu Giang tăng hai trăm.
Thái Bình tăng 70.
quảng ninh tăng bảy mươi bốn

Bên cạnh đó, một số trung tâm công nghiệp lớn của cả nước.
Đã khôi phục đà tăng trưởng công nghiệp.
Như Thái Nguyên tăng 4,1.
Quảng Ninh tăng bảy bốn.
Bắc Giang tăng mười năm.
Hải Phòng tăng mười hai.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 1,9.
Bình Dương tăng 2,6.
Đồng Nai tăng 3%.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7.
nghị định số bốn mươi bốn năm hai nghìn hai mươi ba của chính phủ
quy định số bốn mươi bốn năm hai nghìn hai mươi ba của chính phủ
Quy định chính sách giảm thuế giá trị gia tăng.
Theo nghị quyết số 101 năm 2023.
Của Quốc hội.
Đã chính thức có hiệu lực.
Như vậy, hàng loạt các hàng hóa dịch vụ.
Có mức thuế giá trị gia tăng tăng 10%.
Đã được giảm xuống còn 8.
Từ nay cho đến hết năm hai nghìn.
Đây là lần thứ hai chính sách này được đưa ra.
Nhằm hỗ trợ cho người dân, doanh nghiệp.
Và kích cầu tiêu dùng.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Và được đánh giá là một chính sách trúng và đúng.
Trong thời điểm hiện nay.
Người dân sẽ là đối tượng hưởng lợi.
Tiếp từ chính sách giảm thuế VAT.
Với việc giảm thuế VAT.
Từ 10% xuống còn 8%.
Đối với một số nhóm hàng hóa và dịch vụ nhất định.
Thì giá thành sản phẩm.
Của các hàng hóa và dịch vụ này.
Thì sẽ giảm. Nhờ đó mà các chi phí chi tiêu.
Trong gia đình cũng sẽ giảm theo.
Đây là mong mỏi của nhiều người dân trong thời điểm này.
Chính sách giảm thuế VAT.
Từ 10% xuống 8%.
Cũng giúp ích cho người dân rất là nhiều.
Khi chúng tôi đi mua.
Ở siêu thị hay là mua ở chợ.
Thì cũng đỡ được chi phí.
Đương nhiên rất là nhỏ thôi.
Nhưng mà rất là nhiều người dân cần cái chính sách này.
Để thúc đẩy nền kinh tế.
Cũng như là giảm cái chi phí tiêu dùng rất là nhiều.
Hiện tại thì mình cũng chỉ thấy.
Ở các hệ thống siêu thị lớn.
Thì cái giá.
Một số cái mặt hàng sản phẩm.
Thì họ cũng giảm xuống.
Nhưng mà ở các cái cửa hàng.
Hoặc là những cái dịch vụ ở bên ngoài.
Thì thực sự là nó cũng chưa.
Thì mong sao thì cái chính sách này.
Thì nó sẽ phủ rộng hơn nữa.
Để làm cho cuộc sống.
Nền kinh tế.
Cái thu nhập của người dân.
Thì được cải thiện hơn.
Còn với các doanh nghiệp.
Trong bối cảnh vô cùng khó khăn lúc này.
Những hỗ trợ dù nhỏ nhất cũng có ý nghĩa lớn.
Số lượng đơn hàng của doanh nghiệp này.
Từ đầu năm đến nay đã giảm 50%.
Việc sản xuất cũng cầm chừng.
Tuy nhiên, với chính sách giảm thuế VAT.
Nguồn nguyên vật liệu đầu vào.
Cũng sẽ được giảm giá.
Doanh nghiệp này sẽ giảm được một phần không nhỏ.
Chi phí sản xuất.
Các cái doanh nghiệp hiện.
Đang rất là khó khăn.
Tình hình kinh tế đang rất là khó khăn.
Nếu mà các thuế giá trị gia tăng.
Được giảm xuống.
Thì đồng nghĩa với cái việc là giá thành.
Của sản phẩm được giảm xuống.
Thì đương nhiên là.
Các doanh nghiệp sẽ.
Khắc phục được.
Có những khoản chi phí để khắc phục được.
Những khó khăn hiện tại.
Và cũng có thể là giúp.
Một phần nào đấy để cải thiện đời sống cho anh em.
Để khắc phục.
Những vướng mắc của doanh nghiệp.
Trong lần giảm thuế VAT lần trước.
Do có những nhóm hàng hóa dịch vụ không được giảm thuế.
Lần này, nghị định đã có những hướng dẫn cụ thể.
Chi tiết hơn.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Trong quá trình thực hiện.
Vì vậy các doanh nghiệp cũng đã nhanh chóng tiếp cận.
Để có thể hưởng được những lợi ích tối đa từ chính sách.
Cái chính sách trong thời điểm hiện nay là.
Đúng cái thời điểm.
Mà tôi nói một chính sách mà chọn đúng thời điểm.
Cực kỳ quan trọng.
Lần này hướng dẫn.
Là có cái sự rút kinh nghiệm.
Của lần trước và quy trình.
Có thể nói gọn lại là đơn giản hơn.
Dễ làm hơn.
Và thậm chí dễ kiến nghị hơn.
Nếu mà tiếp cận ở phía doanh nghiệp.
Nên tôi tin là chính sách lần này nó sẽ vào nhanh hơn.
Theo tiến sĩ Tô Hoài Nam.
Tổng thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chính sách này sẽ là một cú hích.
Cho doanh nghiệp và nền kinh tế.
Song hiệp hội cũng đề xuất.
Khi Nghị định 44 hết hiệu lực.
và cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Chính sách giảm thuế VAT.
Sẽ được cân nhắc.
Tiếp tục thực hiện.
Để đạt được những hiệu ứng đa chiều cho nền kinh tế. Riêng.
Đối với quan điểm chúng tôi, cái thời gian.
Ta thực hiện từ 1 tháng.

2024 và nếu có thể thì tăng hơn cái mức 2%. Bên cạnh chính sách giảm thuế giá trị gia tăng, chính sách giảm 36 loại phí.
Lệ phí từ 10 đến 50.
Cũng đã chính thức được áp dụng.
Từ ngày 1 tháng 7.
Đây sẽ là những động lực để thúc đẩy các doanh nghiệp.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Và tăng trưởng trong 6 tháng cuối năm.
Tạo đà cho việc nền kinh tế về đích.
Với mục tiêu tăng trưởng 6,5.
Như đã đề ra.
Đặc thù. Thứ nhất, chính sách giảm lãi suất 2% một năm. Thứ hai, chính sách miễn lãi suất 100%.
Dự kiến 50% hộ nghèo, hộ cận nghèo có thành viên đang hưởng chính sách người có công với cách mạng.
Có nhu cầu vay vốn với số tiền vay 100 triệu đồng một hộ.
Như vậy, kinh phí thực hiện hỗ trợ lãi suất 100% cho hộ nghèo, cận nghèo có thành viên đang hưởng.
Chính sách người có công cho năm 2024 và năm 2025 là 864 triệu đồng.
Theo thông tin mới công bố của Ngân hàng Nhà nước thì một số ngân hàng đã bắt đầu cho vay theo gói tín dụng.
Tỷ đồng hỗ trợ nhà ở xã hội.
Liên quan đến gói tín dụng cho vay hỗ trợ nhà ở xã hội 120.000 tỷ đồng, Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Đến đầu tháng 7 đã nhận được 3 công văn công bố 15 dự án, trong đó có 5 dự án đã được cấp phép xây dựng.
Đến nay, đã có một số ngân hàng như BIDV, Agribank đã bắt đầu cho vay trong gói tín dụng này.
Trước đó, theo Bộ Xây dựng, tính đến hết tháng 5, sau khoảng hơn một tháng triển khai, đã có khoảng 100 dự án.
Thuộc diện cho vay gói tín dụng 120.000 tỷ đồng của đề án xây dựng ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Bộ Xây dựng tiếp tục cùng Ngân hàng Nhà nước, các bộ, ngành, địa phương tháo gỡ cơ chế, chính sách như sửa đổi luật nhà ở.
Pháp luật khác liên quan để triển khai hiệu quả đề án phát triển nhà ở xã hội.
Bên cạnh đó, bộ này sẽ làm việc với địa phương, doanh nghiệp để đôn đốc.
Thúc đẩy phát triển tăng nguồn cung cho nhà ở xã hội.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
6 tháng cuối năm 2023 thì thành phố cần khoảng là 155.000 cho đến 165.000 chỗ làm việc.
Nếu mà tăng trưởng kinh tế toàn cầu diễn biến theo chiều tích cực.
Thì tình hình kinh tế của Việt Nam có nhiều tín hiệu khả quan.
Trong trường hợp nếu tăng trưởng kinh tế toàn cầu và một số nền kinh tế lớn có chiều hướng chậm lại.
Làm ảnh hưởng đến nền kinh tế trong nước, dẫn đến tăng trưởng xuất khẩu các mặt hàng công nghiệp chế biến.
Chế tạo chậm lại.
Nhu cầu nhân lực của thành phố Hồ Chí Minh 6 tháng cuối năm khoảng 145.000 đến 155.000 chỗ làm việc.
Trong đó, nhu cầu nhân lực của các đơn vị, doanh nghiệp tập trung ở 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Chiếm 21,97% và 9 ngành dịch vụ chủ yếu chiếm 54,04%.
Cụ thể, nhu cầu nhân lực ở khu vực thương mại, dịch vụ chiếm 64.
Tổng nhu cầu nhân lực.
Khu vực công nghiệp xây dựng chiếm 34,62% và khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản chiếm 0,8%.
Nhu cầu nhân lực lao động đã qua đào tạo chiếm 86,13% tổng nhu cầu nhân lực.
Trong đó trình độ đại học trở lên chiếm 17,81%, cao đẳng 26,63%, trung cấp 26,9%.
Lao động phổ thông chiếm 13,4%.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có văn bản gửi công an của thành phố, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Về việc tiếp tục hỗ trợ hoạt động xe khách vận chuyển hành khách từ miễn phí là đi và đến bến xe miền Đông mới.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, để tiếp tục tăng cường dịch vụ hỗ trợ hành khách đi và đến bến xe miền Đông mới.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Công an thành phố, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận, huyện tiếp tục hỗ trợ.
Tạo thuận lợi cho hoạt động của các xe khách vận chuyển hành khách miễn phí trong phạm vi thành phố.
Trừ huyện Cần Giờ đến bến xe miền Đông mới và ngược lại.
Thời gian dự kiến tiếp tục thực hiện từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Phương tiện vận chuyển là loại xe được cấp phù hiệu xe hợp đồng từ 15 chỗ đến 29 chỗ.
Thuộc chi nhánh tp Hcm, công ty cổ phần xe khách Phương Trang Futa Busline quản lý.
Hai bên thân xe có ghi nội dung xe vận chuyển hành khách miễn phí cho bến xe.
Miền Đông mới.
Số liệu mới nhất về thị trường trái phiếu doanh nghiệp của công ty cổ phần chứng khoán KB Việt Nam.
KBSV cho thấy thì áp lực đáo hạn căng thẳng nhất sẽ rơi vào quý 3 năm nay.
Và khi đó thì có tới 91.800 tỷ đồng trái phiếu của doanh nghiệp đến hạn phải thanh toán cả gốc lẫn lãi.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo thống kê.
Từ đầu năm đến ngày 14 tháng 6.
Ước tính tổng giá trị trái phiếu doanh nghiệp bị chậm trả gốc lãi là khoảng 61.000 tỷ đồng.
Chiếm 5,7% giá trị trái phiếu doanh nghiệp đang lưu hành.
Trong đó bao gồm 9.300 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp đã đáo hạn không trả được gốc.
Còn lại là 51.800 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp chưa đến hạn nhưng chậm thanh toán tiền lãi.
Dự kiến từ đây tới cuối năm là khoảng hơn 93.000 tỷ trái phiếu đến hạn.
Thì gần đây chúng ta đã thấy bắt đầu có nhiều cái sự kiện xảy ra là các doanh nghiệp thanh toán chậm lãi vay.
Không có tiền để trả cái lãi gốc thì đây là một cái bối cảnh chung của nền kinh tế đang gặp phải.
Tại vì với một cái sự kiện năm 2022 rất khốc liệt.
Ví dụ như là siết trái phiếu, siết tín dụng thì và thị trường bất động sản đang tạm thời đóng băng.
Nền kinh tế đang khó khăn nên nhiều doanh nghiệp họ không xoay kịp cái nguồn tiền.
Xét về cơ cấu ngành, bất động sản chiếm tỷ trọng lớn nhất với.
Tổng giá trị trái phiếu doanh nghiệp chậm trả nợ ghi nhận mức 42.400 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia, áp lực đối với các doanh nghiệp bất động sản hiện nay là rất lớn.
Đơn cử như tập đoàn An Đông dẫn đầu giá trị trái phiếu đáo hạn với gần 15.000 tỷ đồng.
Do đây là những lô trái phiếu liên quan đến vi phạm đã bị phát hiện vào năm ngoái của ban lãnh đạo công ty.
Nên rủi ro được đánh giá là rất cao.
Đối với lại nhóm cổ phiếu ngành bất động sản thì đây là một câu chuyện khá là khó.
Khi mà nhóm này đang gặp rất là nhiều vấn đề trên thị trường bất động sản.
Và có những cái khó khăn tài chính nhất định thì.
Do đó thì khi mà họ đến hạn đáo hạn trái phiếu thì họ rất khó để huy động những nguồn lực để trả nợ.
Thì điều này nó tạo ra áp lực không nhỏ đến các dòng vốn và cũng như hoạt động kinh doanh của họ.
Thì nhóm này dự kiến thì sẽ gặp rất nhiều áp lực trong thời gian tới.
So với năm ngoái, tính sôi động của thị trường giảm đến 90%.
Trong bối cảnh này, các doanh nghiệp muốn phát hành được trái phiếu doanh nghiệp.
Và lấy lại được niềm tin của các nhà đầu tư.
Thì phải chủ động thay đổi phương thức quản trị điều hành và minh bạch hóa thông tin.
Để đáp ứng được các yêu cầu mới của pháp luật liên quan đến quy định phát hành trái phiếu.
Đây là một thời điểm tôi nghĩ là sẽ khó khăn cho thị trường bất động sản.
trong vòng từ đây tới cuối năm hai nghìn hai mươi bốn
Nhưng tôi nghĩ với cái việc là chính phủ đang đẩy mạnh đầu tư công để cải thiện cơ sở hạ tầng.
Kèm theo đó là vấn đề đang gỡ pháp lý cho vài cái dự án bất động sản trọng điểm.
Thì điều này nó có thể sẽ giúp cho khoảng đâu đó.
Thời điểm cuối năm nay thị trường bất động sản.
Nó sẽ có hơi ấm lên trở lại và có tính thanh khoản để doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Mọi người có thể cắt lỗ và tạo ra một cái nền bất động sản ổn định hơn.
Để phát triển hơn trong tương lai.
Như vậy có thể thấy, thị trường trái phiếu doanh nghiệp của Việt Nam.
Vẫn gắn với khu vực bất động sản.
Sau cú sốc Tân Hoàng Minh và Vạn Thịnh Phát.
Là sóng bán tháo trái phiếu đã chững lại, thanh khoản thị trường dịu bớt.
Mặc dù vậy, áp lực đáo hạn thời gian tới vẫn rất lớn.
Đồng nghĩa thị trường trái phiếu sẽ còn tiếp tục gặp khó khăn.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và xin kính chào tạm biệt.